các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thí điểm. Hà Nội xử phạt một số quán ăn, nhà hàng vẫn bán hàng sau 21 giờ đêm.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mai Huyền rất vui khi được đồng hành cùng với quý vị và các bạn trong bản tin Covid sáng ngày hôm nay.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với phần thông tin chi tiết.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến diễn biến dịch COVID-19 tại huyện Mê Linh, Hà Nội.
Thưa quý vị, sau khi phòng y tế.
Huyện Mê Linh cho biết, địa phương đã ghi nhận tổng số ca mắc là 180 ca mắc COVID-19.
Công tác rà soát truy vết đã được địa phương này triển khai rốt ráo trong suốt những ngày vừa qua.
Thông tin từ phòng y tế huyện Mê Linh cho biết, địa phương ghi nhận tổng số 180 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 166 trường hợp có liên quan đến ổ dịch tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng.
Ba người có liên quan đến đối tượng về từ vùng dịch.
Đáng chú ý khi có một trường hợp tại xã Tiền Phong.
Được sàng lọc trong cộng đồng với biểu hiện ho sốt, dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện thôn Bạch Chữ và một số khu vực dân cư thuộc các xã.
Văn Khê, Tráng Việt, Tiền Phong, Thạc Đà và thị trấn Quang Minh.
vẫn đang được phong tỏa tạm thời, kiểm soát chặt chẽ người ra vào.
Cùng với đó, công tác giả soát, truy vết các trường hợp có liên quan đến 180 ca mắc covid mười chín.
Tiếp tục được Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh tập trung chỉ đạo rốt ráo.
Tính đến nay, toàn huyện đã ghi nhận 986 trường hợp tiếp xúc trực tiếp với các ca mắc covid mười chín.
Tức là F1, cùng với đó là 2.494 F2 và 1.298 người có liên quan đến các trường hợp.
được xác định là dương tính với sars cov hai và ổ dịch trên địa bàn.
Tất cả trường hợp F1 F2 đều đang được cách ly tập trung hoặc tại nhà.
Thường xuyên theo dõi diễn biến sức khỏe theo quy định.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Mê Linh Nguyễn Tiến Dụ cho biết.
Tính đến 11 tháng 11, đơn vị đã lấy tổng số 50.358 mẫu xét nghiệm người dân thôn Bạch Chữ.
và các đối tượng có liên quan.
Trong số 50.012 mẫu đã có kết quả.
Ghi nhận 49 843 mẫu âm tính với SARS cov hai.
180 mẫu dương tính và 335 mẫu đang chờ kết quả từ cơ quan kiểm soát bệnh tật tp Hà Nội.
Đánh giá tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn còn phức tạp.
Số ca mắc có thể còn tăng.
Phó Chủ tịch Ubnd huyện Mê Linh Lê Văn Khương nhấn mạnh.
Nhiệm vụ số 1 hiện nay của địa phương là tiếp tục điều tra, truy vết thần tốc.
Tuyệt đối không bỏ sót các trường hợp có liên quan.
Kịp thời xử lý, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo đúng quy định.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ việc cách ly, phong tỏa tạm thời.
Tại các khu vực đang có ổ dịch, không để dịch bệnh lây lan diện rộng.
Gần 2 tuần qua, huyện Mê Linh cũng chỉ đạo Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao huyện.
Tăng cường công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín cho cộng đồng.
Công an huyện phối hợp với chính quyền 18 xã thị trấn thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín của người dân.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp có vi phạm.
Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh tại thành phố Hà Nội.
Hiện phường Phú Đô đã nâng mức độ dịch lên cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao.
Sau khi ghi nhận 57 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong vòng hơn một tuần.
Theo ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đến nay ổ dịch tại phường Phú Đô có 57 ca dương tính SARS cov hai.
Trước mùng 4 tháng mười một có 3 ca, sau mùng 4 tháng mười một đến nay có 54 ca.
Theo ông Tuấn, phường Phú Đô đã nâng mức độ dịch lên cấp độ 3 là màu cam, nguy cơ cao.
Hiện nay lực lượng chức năng đang đề nghị nâng cấp độ dịch ở tổ dân phố số 1 phường Phú Đô.
Lên cấp độ 4 là màu đỏ nguy cơ rất cao.
Vì tổ dân phố này đang có khoảng 30 ca dương tính SARS cov hai.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
Chuỗi lây nhiễm tại ổ dịch phường Phú Đô được phát hiện vào bốn tháng mười một.
Qua xét nghiệm những người biểu hiện ho, sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan F và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô.
Tính tới nay, tổng số mẫu đã lấy của F1, người trong khu vực phong tỏa.
và người thuộc diện nguy cơ trên địa bàn là trên 2 mẫu.
Chúng tôi đã phong tỏa 14 ngày đối với 1.352 người dân của 288 hộ gia đình.
Thuộc tổ dân phố số 1, số 5 và số 6 tại phường Phú Đô, ông Tuấn nói.
Nhận định về diễn biến ổ dịch Phú Đô, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
Sau khi thực hiện nghị quyết 128 thì các nguồn lây bệnh rất nhiều từ các địa phương về.
Trước diễn biến dịch bệnh ở phường Phú Đô, lãnh đạo quận Nam Từ Liêm.
Đã chỉ đạo phải xét nghiệm hết cư dân trong khu vực phong tỏa.
Đồng thời mở rộng thêm xét nghiệm cho các đối tượng nguy cơ xung quanh bên ngoài.
Thưa quý vị, sau khi nhận thấy số ca F0 có chiều hướng gia tăng trên địa bàn thành phố.
Quận Hoàn Kiếm đã tổ chức các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Theo đó, một số phường còn để xảy ra vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Có nhà hàng thậm chí còn chào mời khách ngồi ăn nhậu thoải mái đến tận 3 giờ sáng.
Từ mùng 8 đến mười hai tháng mười một, ba tổ công tác của Ubnd quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Liên tiếp kiểm tra đột xuất về công tác phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhất là khu vực trung tâm phố cổ.
Sau khi số ca f có chiều hướng gia tăng trên địa bàn thành phố.
Qua kiểm tra cho thấy, cơ bản các chủ cơ sở kinh doanh.
Đều nắm rõ quy định phòng chống dịch của thành phố Hà Nội.
Các cửa hàng cũng ký cam kết thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch.
Như hoạt động không quá 50 công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thực hiện việc tạo mã QR và yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã khi ra vào cơ sở, nhà hàng.
Trong ngày chất vấn thứ hai, Quốc hội đã tiếp tục nhận câu hỏi từ các đại biểu Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Về vấn đề hỗ trợ người lao động tự do, khi có những phản ánh họ không nhận được hỗ trợ.
Trước ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Và về vấn đề này thì Bộ trưởng trả lời như thế nào?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết.
Những vướng mắc trong hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội nêu ra trong hai phiên chất vấn.
Với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Các đại biểu Quốc hội khẳng định Việt Nam đã có chính sách không để ai bị bỏ lại phía sau.
Nhưng tại sao có nơi có, có nơi không, có người được có người không?
Trả lời chất vấn, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết.
Lực lượng lao động về quê vừa qua là tương đối lớn.
Với thống kê chính thức là khoảng 1,3 triệu người.
Chiếm 60% trong tổng số người dân di chuyển từ tp hcm, Hà Nội.
và các vùng trọng điểm kinh tế phía Nam để về quê.
Nhiều địa phương đã tạo được việc làm tại chỗ cho người lao động về quê.
Ví dụ như Quảng Trị, Quảng Nam tiếp nhận toàn bộ những công nhân nghề may.
Và một số lĩnh vực khác cho công nhân làm việc tại địa phương mình.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng khuyến khích lao động quay trở lại.
Chúng tôi đang tập trung triển khai các chính sách.
Như chính sách giảm nghèo, chính sách cho vay quỹ quốc gia giải quyết việc làm.
Để hỗ trợ cho người lao động ổn định tạo công việc mới ở địa phương.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung trả lời.
Trả lời câu hỏi của đại biểu Trình Lam Sinh ở đoàn An Giang.
Về kết quả triển khai gói lao động tự do.
Ông Đào Ngọc Dung cho biết.
Tỉnh thành báo cáo đã hỗ trợ cho 12,99 triệu lượt lao động tự do.
và kinh phí tới 16,99 nghìn tỷ đồng.
Như vậy chúng ta thành công.
Nhưng tại sao có nơi được, có nơi không?
Tôi đã đi thị sát tại tp hcm, Bình Dương.
Thậm chí hai xã liền nhau.
Cùng một việc hỗ trợ nhưng có xã không được.
Bởi vì phụ thuộc vào quy định chính sách, ngân sách của địa phương đó.
Đối tượng đó có nằm trong nhóm mà địa phương có quy định lao động tự do hay không.
Do đó dẫn đến tình trạng như vậy.
Vừa qua có những địa phương ngân sách dự phòng không còn.
Do đó chưa hỗ trợ hoặc chậm hỗ trợ lao động tự do.
Chúng tôi sau khi tổng kết sẽ báo cáo thủ tướng.
Để điều chỉnh chính sách cho phù hợp hơn.
Bộ trưởng trả lời.
Trả lời chất vấn về vấn đề mô hình ba tại chỗ.
Của đại biểu Phạm Văn Hòa, đoàn Đồng Tháp.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nhấn mạnh.
Nên mô hình đã triển khai tại Bắc Ninh và Bắc Giang.
Sau đó triển khai tại một số địa phương khác.
Đồng thời ông Dung cũng cho biết.
Trung ương không áp đặt mô hình nào với các địa phương.
Mà chỉ đưa ra nguyên tắc.
An toàn thì mới sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Nghĩa là việc này do địa phương.
Doanh nghiệp xem xét quyết định dựa trên thực tế.
bộ trưởng bộ lao động thương binh và xã hội
Cũng cho rằng mô hình này chỉ đúng với doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ. Quan điểm cá nhân của tôi.
Là không áp đặt mô hình nào với doanh nghiệp.
Xin được chuyển sang thông tin.
Có liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế quận Sơn Trà.
Phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc.
Đã ghi nhận hơn 70 ca mắc COVID-19.
Và chính vì thế quận đã đề xuất.
Nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Đối với hai phường này.
Theo ông Huỳnh Văn Hùng, Phó Chủ tịch quận Sơn Trà Đà Nẵng cho biết.
Quận đang đợi quyết định của thành phố.
Sau khi đề xuất nâng cấp độ dịch từ cấp hai.
Đến cấp 3 là nguy cơ cao.
Đối với phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế quận Sơn Trà.
Từ ngày mùng 3 đến nay, tại hai phường này.
Ghi nhận hơn 70 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có hàng chục ca cộng đồng.
Với diễn biến dịch chưa dừng lại.
Chính vì thế, quận đề xuất.
Nâng cấp độ dịch lên cấp 3 đối với hai phường.
Là Nại Hiên Đông và An Hải Bắc.
Phó Chủ tịch thành phố Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến cho rằng.
Quận Sơn Trà đang là điểm nóng.
Về dịch covid mười chín trong đợt mới.
Bà Yến đề nghị Sở Y tế và quận Sơn Trà.
Chuẩn bị kỹ phương án chống dịch trước khi chuyển cấp độ.
Và chiều cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống.
Covid mười chín thành phố Đà Nẵng cho biết.
Hôm nay thành phố ghi nhận 13 ca mắc covid mười chín.
Số ca mắc trong ngày.
Liên quan đến 6 chuỗi lây nhiễm.
Và tất cả đều được đánh giá nguy cơ cao.
Trong số này có 5 ca cách ly tập trung.
Hai ca cách ly tại nhà, hai ca trong khu phong tỏa.
Và 4 ca cộng đồng.
Cụ thể trong 4 ca mắc cộng đồng.
Có một trường hợp trú tại đường Nguyễn Hữu Thọ.
Phường Hòa Thuận Tây, quận Hải Châu.
Được phát hiện khi lấy mẫu xét nghiệm hộ gia đình.
Chưa xác định được nguồn lây.
Trường hợp thứ hai trú tại đường Lê Trân.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Có triệu chứng đến trạm y tế phường Nại Hiên Đông lấy mẫu.
Trường hợp thứ ba là lái xe từ Lao Bảo, Quảng Trị.
Về trú tại đường Đặng Đình Vân.
Ở phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Sau đó đến bệnh viện Tâm Trí.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Cuối cùng là trường hợp trú tại K325.
Hùng Vương ở phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Phát hiện khi lấy mẫu xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Thời gian vừa qua đã có không ít những đối tượng.
Có hành vi chống đối lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Với các thủ đoạn khác nhau.
Và điển hình mới đây thì trên địa bàn.
Huyện Phú Thiện của tỉnh Gia Lai.
Xuất hiện hai đối tượng ném bom xăng tự chế.
Vào chòi gác của lực lượng phòng chống dịch COVID-19 của huyện.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng ném bom xăng tự chế.
Vai trò gác của lực lượng phòng chống dịch covid mười chín huyện.
Cụ thể vào khoảng 23 h 30 phút tối 9 tháng.
Mười một, Hoàng Văn Tôn sinh năm.
2000, trú tại tổ dân phố 8, thị trấn Phú Thiện.
và nguyễn thành đạt sinh năm hai nghìn
Trú tại thôn Thắng Lợi 1, xã Ia Son.
Cùng bạn là Phan Thị Anh Tê đi nhậu về.
Tôn và anh Tê đi bộ tới cổng trường trung học phổ thông.
Trần Quốc Tuấn, thị trấn Phú Thiện.
Thì ngồi lại đây.
lực lượng phòng chống dịch covid mười chín huyện phú thiện
Làm nhiệm vụ tại đây nhắc nhở.
Yêu cầu hai người này rời đi.
Vì đây là địa điểm đang thực hiện cách ly tập trung.
Các đối tượng F1 của huyện.
Tại khu vực này cũng có nhiều biển cảnh báo.
Tuy nhiên, tôi không chấp hành.
Mà đôi co một thời gian mới rời đi.
Sau đó Tôn rủ bạn là Đạt.
về nhà mình chế bom xăng.
Khoảng giờ 30 phút ngày mười tháng mười một.
Đạt điều khiển xe máy chở Tôn đến chòi bạt.
Nơi lực lượng phòng chống dịch covid mười chín trực đêm.
Tôn đã dùng bom xăng tự chế ném vào.
Làm cháy tròi bạt rồi sau đó bỏ trốn.
khoảng hai h sáng ngày mười tháng mười một
Mười một, lực lượng công an huyện Phú Thiện.
Mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai đã khai nhận hành vi.
Cùng ngày, công an huyện Phú Thiện.
Đã thi hành khám nhà của Tôn.
Phát hiện các vật dụng để chế bom xăng.
Hiện nay công an huyện Phú Thiện, Gia Lai tiếp tục làm rõ.
Xử lý hành vi chống người thi hành công vụ.
Của các đối tượng theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, tại buổi tọa đàm trực tuyến.
Kịch bản nào đón Tết giữa mùa dịch?
Do báo Đại Đoàn Kết tổ chức mới đây.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
2 năm qua, chúng tôi đi chống dịch triền miên.
Dịch bệnh khiến cho chúng ta phải thay đổi.
Về mọi mặt, vì thế đón Tết cũng phải thay đổi.
Tại buổi tọa đàm trực tuyến.
Kịch bản nào đón Tết giữa mùa dịch?
Do báo Đại Đoàn Kết tổ chức.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
2 năm qua, chúng tôi đi chống dịch triền miên.
Cứ một đợt dịch trải qua, chúng tôi phải nghỉ.
Thực hiện giãn cách 2 tuần rồi lại đến đợt dịch khác.
Từ chống dịch ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đến chống dịch ở Đà Nẵng, rồi đến Hải Dương.
Bắc Ninh, Bắc Giang rồi vào miền Nam.
Bởi thế nên cuộc sống cũng bị rối loạn rất nhiều.
Đồng nghiệp của tôi có nhiều người.
Trải qua quá trình chống dịch quá vất vả.
Đã bị stress nghiêm trọng, thậm chí phải điều trị.
Tại bệnh viện vì bị stress quá mức, ông Gấp nói.
Theo ông, trong việc chống dịch covid mười chín.
Thì vai trò của toàn dân là quan trọng nhất.
Việc củng cố tốt y tế cơ sở.
Mới đảm bảo việc chăm sóc y tế tới gần người dân nhất.
Tuy nhiên, phải nhìn vào thực tế hiện nay.
Hệ thống y tế của chúng ta rất mỏng.
Về lực lượng so với thế giới.
Nếu như ở Úc có 30 bác sĩ.
và 120 điều dưỡng trên một vạn người dân.
Thì ở Việt Nam chỉ có 8 bác sĩ.
Dưới hai điều dưỡng trên một vạn dân.
Trong điều kiện thua kém hơn so với các nước khác.
Muốn thay đổi phải thay đổi tất cả về mọi mặt.
Chứ không hy vọng một ngành nào đó thay đổi.
Chạy trước so với các ngành nghề khác của đất nước.
Khi biết chúng ta nghèo hơn, yếu hơn.
Thì chúng ta phải lựa chọn phương thức phòng chống dịch riêng.
Chứ không thể bê nguyên theo các nước khác trên thế giới.
Và quả thực 2 năm qua.
Chúng ta đã làm khác các nước và đã thành công.
Ông Cấp phân tích.
Ông Cấp khẳng định hiện nay chúng ta đang khống chế được dịch.
Khi tình hình thay đổi.
Thì chúng ta phải linh hoạt thay đổi.
Tôi lấy ví dụ, nếu giai đoạn chống dịch lần này.
chúng ta áp dụng chiến lược đã xây dựng từ năm hai nghìn mười
Thì chắc chắn sẽ thất bại hoàn toàn.
Ông minh họa.
Vị lãnh đạo Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho rằng.
Dịch bệnh khiến chúng ta phải thay đổi về mọi mặt.
Thay đổi về trong cách học, thay đổi trong cách làm việc.
mua sắm hàng ngày chuyển dần sang hoạt động online.
Vì thế đón Tết cũng phải thay đổi.
Thưa quý vị, tròn 2 tuần thí điểm.
Bán đồ uống có cồn tại quận 7.
Và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê cảnh sát giao thông thành phố.
Đã xử phạt gần 600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Riêng quận 7.
Xử lý 58 trường hợp trong cùng thời gian trên.
Tại cuộc họp báo ở tp hcm.
diễn ra vào chiều mười một tháng mười một
Dinh đặt câu hỏi trong 2 tuần thí điểm bán đồ uống có cồn.
Tại quận 7 và tp Thủ Đức.
Tp hcm đã xử phạt bao nhiêu trường hợp?
Bán đồ uống có cồn sai quy định.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu công an.
Tp hcm cho biết.
Đây là những vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Đơn vị sẽ trả lời sau.
Về tình hình xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Vi phạm nồng độ cồn tại quận 7 và tp Thủ Đức.
từ hai mươi tám tháng mười đến mùng tám tháng mười một
Thượng tá Hà nhận định.
Nhìn chung tình hình vẫn ổn định.
Thời điểm này có 61 vụ tai nạn giao thông.
Giảm 10 vụ so với thời gian liền kề.
làm chết 11 người, giảm 14 người.
lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra phát hiện
Xử lý 19.378 trường hợp.
Trung bình khoảng 2 trường hợp một ngày.
Xử phạt 11.058.
Với hơn 10 tỷ đồng.
Tước giấy phép hơn 1 trường hợp.
Tạm giữ hơn 1 phương tiện.
cảnh sát giao thông thành phố cũng phát hiện lập hồ sơ
Xử lý các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Từ 28 tháng 10 đến tám tháng mười một.
Là 582 trường hợp.
Chiếm 3% số vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Riêng quận 7 xử lý 58 trường hợp.
Trong cùng thời gian trên.
theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Tp hcm, tính đến mười một tháng mười.
Tp hcm có hơn 442 ca mắc covid.
mười chín. Thành phố đang điều trị.
Cho 11.586 bệnh nhân.
hai trăm ba mươi hai bệnh nhân nặng đang thở máy
Ba bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong mùng 10 tháng 11, thành.
Phố có hơn 1.200 bệnh nhân nhập viện.
hai trăm linh bệnh nhân xuất viện
Tám trường hợp tử vong trong ngày.
Toàn địa bàn đã tiêm được 7,8 triệu mũi một.
Và 5,8 triệu mũi hai.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chúc quý vị và các bạn có một ngày.
Làm việc hiệu quả và đừng quên cập nhật.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin được nói lời chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.